Bộ Xây dựng vừa có văn bản gửi Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội về việc kiểm tra các hoạt động giao dịch mua bán nhà ở xã hội.
Tại các dự án trên địa bàn để chấn chỉnh các hiện tượng hoạt động trái với quy định hiện hành.
Theo văn bản của Bộ Xây dựng, căn cứ theo phản ánh tại một số dự án nhà ở xã hội trên địa bàn thành phố Hà Nội có hiện tượng.
Các cá nhân môi giới, sản giao dịch bất động sản thực hiện môi giới mua bán nhà ở xã hội và thu tiền tranh lệch trái quy định.
Cụ thể, chi phí hướng dẫn hỗ trợ làm hồ sơ và cam kết sẽ được mua nhà ở xã hội là hàng chục triệu đồng.
Chi phí để khách hàng mua được các căn góc vị trí đẹp chênh so với giá bán gốc hàng trăm triệu đồng.
Đối với trường hợp mua lại nhà ở xã hội sẽ phải trả tiền tranh khoảng 4 sáu triệu một mét vuông.
Tương đương mỗi căn hộ chênh lệch so với giá gốc khoảng 400 triệu đồng.
Do vậy, Bộ Xây dựng đề nghị Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội chỉ đạo Sở Xây dựng tổ chức kiểm tra hoạt động giao dịch, mua bán nhà ở xã hội.
Tại các dự án trên địa bàn, báo cáo kết quả kiểm tra, biện pháp chấn chỉnh và xử lý vi phạm về Bộ Xây dựng trước ngày 30 tháng 4 năm 2019.